Bộ Y tế vừa công bố Việt Nam đã ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 thứ 93 và 94.
Theo thông báo, bệnh nhân số 93 là nam, 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân là sinh viên du học Hungary, nhập cảnh qua sân bay Nội Bài vào ngày 18 tháng 3 năm 2020.
Kết quả xét nghiệm chiều nay khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 94 là nữ, 64 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở thành phố Bắc Giang.
Bệnh nhân sang Cộng hòa Séc thăm con gái từ ngày 29 tháng 2 năm 2020 đến ngày 17 tháng 3 năm 2021.
Bệnh nhân về nước nhập cảnh qua sân bay Nội Bài ngày 18 tháng 3 năm 2020.
Kết quả xét nghiệm hôm nay khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện cả hai bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở Đông Anh trong tình trạng sức khỏe ổn định.